các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Lò Văn Huynh, nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lò Thị Trường, trú tại phường Triềng An, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La về tội đưa hối lộ.
Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La.
Trước đó, bị can Trần Xuân Yến đã bị áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú, nhưng bị can đã thay đổi lời khai, phủ nhận hành vi vi phạm của bản thân, gây khó khăn cho công tác điều tra truy tố xét xử.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang khẩn trương tiến hành điều tra bổ sung và mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Liên quan đến vụ triệt phá đường dây đánh bạc gần 10.000 tỷ đồng mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, ngày hôm nay Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho hay.
Đã khởi tố bắt tạm giam với Nguyễn Hoàng Long, sinh năm 1980, trú tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc này cùng với 12 đối tượng khác.
Nhóm đối tượng bị khởi tố về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc gồm Hoàng Long, Nguyễn Quang Hải, Nguyễn Tuấn Cường, Đinh Trần Hải Nam, Lê Thanh Dũng, Vũ Quang Tuyến, Lê Phước Hùng, Vũ Thành Đạt, Nguyễn Viết Định, Trần Tấn Phúc, Phan Văn Phúc, Trần Công Ty và Võ Duy Chất.
Qua công tác trinh sát quản lý địa bàn đối tượng, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện nhóm đối tượng do Nguyễn Hoàng Long cầm đầu tổ chức cá độ bóng đá, số đề, đá gà qua mạng Internet tại địa chỉ www.bong88.com có máy chủ đặt ở nước ngoài, giao diện website thể hiện nhiều ngôn ngữ khác nhau, trong đó có tiếng Việt.
Căn cứ kết quả đấu tranh chuyên án, ngày 8 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động và Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức phá án.
Bắt quả tang, thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, quyết định tạm giữ, khám xét 11 đối tượng ở tp hcm.
Vật chứng thu giữ gồm số tiền hơn 5 tỷ đồng, 5 máy vi tính, 3 máy tính bảng, 12 điện thoại di động, 3 thẻ ATM và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan khác.
Một trong những vụ án lừa đảo có số bị hại và số tiền lớn trên địa bàn tỉnh Cà Mau thu hút sự quan tâm của dư luận vừa được đưa ra xét xử sơ thẩm vào sáng nay.
Bị can là Võ Hồng Đào, trú tại thị trấn.
Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Theo kết luận của cơ quan chức năng, từ tháng 12 năm 2017 đến tháng 2 năm 2018.
Đào đã dùng thủ đoạn gian dối thông qua việc đăng bài tuyển thợ gia công chuỗi đeo tay, gạt chuỗi kết màn rèm cửa.
Tranh đính đá trên các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook để nhận tiền cọc và chiếm đoạt của 54 người với tổng số tiền trên 63 tỷ đồng.
Không thanh toán tiền công cho 17 người với số tiền trên 33 tỷ đồng.
Diễn biến phiên xét xử chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Thưa quý vị và các bạn, bốn trang thông tin điện tử giả mạo cơ quan báo chí vừa bị Sở Thông tin và Truyền thông Hải Phòng phát hiện và phối hợp xử lý.
Có thể nói đây là vụ việc khá nghiêm trọng, được Sở Thông tin và Truyền thông Hải Phòng phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Bởi với tính chất và thủ đoạn tinh vi của các trang thông tin giả mạo, nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Người dân sẽ phải tiếp nhận.
Những thông tin xấu độc, đồng thời gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến các cơ quan báo chí chính thống.
Đây là trang báo điện tử Quân đội Nhân dân.
Nếu chỉ quan sát bằng mắt thường thì không ai có thể nhận biết được đây là trang báo giả mạo.
Tương tự như vậy, trang báo điện tử Đời sống pháp luật cũng đã bị làm giả.
Toàn bộ giao diện trang như thế này, nếu không có nghiệp vụ thì khó có thể phân biệt được đâu là trang điện tử thật và giả.
Hoặc là những cái bài viết giả mạo thì cái đường dẫn nó khi xem xong người ta muốn chuyển sang đường dẫn khác thì nó sẽ về đúng cái bài viết của trang thật.
Qua công tác theo dõi, kiểm tra và rà soát thường xuyên hoạt động thông tin trên mạng. Ngày.
Ngày 2 tháng 10, Sở Thông tin và Truyền thông Hải Phòng phát hiện 4 trang thông tin điện tử sử dụng tên miền quốc tế.
Có nội dung trang dễ gây hiểu nhầm với các trang báo điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp của ba cơ quan báo chí gồm.
Báo điện tử Quân đội Nhân dân, báo Đời sống và Pháp luật, báo điện tử Công luận.
Một trang fanpage trên mạng xã hội Facebook có dấu hiệu tạo, phát tán thông tin giả trên môi trường mạng.
Sau khi phát hiện sự việc, Sở Thông tin và Truyền thông Hải Phòng đã ngay lập tức sử dụng các biện pháp kỹ thuật ngăn chặn các trang điện tử giả mạo tiếp tục hoạt động. Sau khi mà làm việc với báo Quân đội Nhân dân.